Còn tại Lâm Đồng, trong các ngày từ ngày 10 đến 17 tháng 6, trên địa bàn tỉnh đã xuất hiện nhiều đối tượng kích động người dân biểu tình, phát tán tài liệu tuyên truyền có nội dung kích động và đều bị lực lượng công an phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Liên tiếp trong các ngày mùng 10 và 11 tháng 6, lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng đã phát hiện nhiều đối tượng tổ chức chuẩn bị tài liệu để biểu tình.
Đáng chú ý trong các đối tượng có Hoàng Ngọc Phúc là đối tượng cốt cán trong tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, đã bị cơ quan chức năng xử lý nhiều lần.
Đối tượng Phúc làm giả quyết định của một tổ chức tôn giáo quốc tế, tự phong là Phó Chủ tịch Hội Từ thiện Quốc tế và dùng quyết định này đến một số cơ sở tôn giáo trên địa bàn thành phố Đà Lạt để kêu gọi làm từ thiện nhưng lại lấy tiền bỏ túi cá nhân.